Tiến hành kiểm tra quán karaoke trên địa bàn, công an huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình vừa phát hiện 11 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Cụ thể vào rạng sáng qua, tổ công tác công an huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình kiểm tra hành chính quán karaoke Hương Hà ở thôn Áng Ngũ, xã Ninh Hòa do Nguyễn Thị Hương làm chủ.
Qua kiểm tra phát hiện 14 thanh niên đang tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy, test nhanh có 11 người dương tính.